Ngày 8 tháng 1, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hải Phòng đã thông tin về cấp độ COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Hải Phòng chuyển cấp độ 4, nguy cơ rất cao.
Trên 15 quận huyện là vùng đỏ, 4 huyện cấp độ nguy cơ cao.
Riêng huyện đảo Bạch Long Vĩ vẫn thuộc cấp độ 1 bình thường mới.
Về cấp độ xã phường, Hải Phòng có 131 trên 218 xã phường thị trấn nguy cơ rất cao, tức là vùng đỏ.
Xã phường thị trấn nguy cơ cao vùng cam, 10 xã phường cấp độ 2 là vùng vàng và 6 xã phường vùng xanh.
Trước tình hình diễn biến phức tạp, hoạt động vận tải khách liên tỉnh tại những bến xe chính của Hải Phòng đều đã tạm dừng hoạt động.